Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản yêu cầu các sở ngành chức năng và các địa phương tăng cường công tác quản lý bảo đảm an toàn giao thông.
Đối với xe ô tô đưa đón học sinh trên địa bàn.
Giao Sở Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo tất cả các cơ sở giáo dục có tổ chức đưa đón học sinh đến trường bằng xe ô tô.
Phải lựa chọn đơn vị kinh doanh vận tải có đủ điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô theo quy định của pháp luật.
Có biện pháp giám sát, quản lý chặt chẽ đối với hoạt động đưa đón học sinh, tập huấn hướng dẫn lái xe và người đưa đón.
Các nội dung liên quan đến công tác đảm bảo an toàn cho học sinh.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu các lực lượng chức năng rà soát, kiểm tra các đơn vị kinh doanh vận tải.
theo hợp đồng có hoạt động vận chuyển đưa đón học sinh, xử lý các trường hợp vi phạm theo quy định.